Cho đến lúc này thì thời điểm diễn ra kỳ thi Trung học phổ thông chỉ còn tính bằng giờ.
Rất nhiều người đang hướng về kỳ thi này với mong muốn an toàn, nghiêm túc, đảm bảo công bằng.
Thế nhưng trước ngày thi thì vẫn có những sai phạm liên quan đến mua bán những thiết bị công nghệ cao trong gian lận thi cử được phát hiện.
Để kỳ thi diễn ra an toàn, nghiêm túc, đảm bảo tính công bằng cho các thí sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã phối hợp với lực lượng công an tăng cường thanh tra, kiểm tra các điểm thi trên cả nước.
Bên cạnh đó, tiếp tục điều tra, xử lý các vụ mua bán các thiết bị gian lận thi cử.
Một chiếc điện thoại Nokia kết nối với một đoạn dây đồng có gắn một micro nhỏ và bốn tai nghe siêu nhỏ dạng hạt.
Chỉ cần một số thiết bị như thế này, các đối tượng đã có thể thực hiện hành vi gian lận thi cử.
Bộ thiết bị như trên đã bị công an thành phố Hải Phòng thu giữ vào ngày 2 tháng 7 vừa qua.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia sắp tới.
Ban chỉ đạo thi của thành phố khuyến cáo các bậc phụ huynh học sinh nhắc nhở con em.
Tuyệt đối không được mang các thiết bị công nghệ cao vào trong khu vực thi.
Dù là mang vào là có sử dụng hay không sử dụng nhưng cũng vi phạm quy chế và sẽ bị xử lý theo quy định.
Để tăng cường đảm bảo an ninh cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông hai nghìn hai mươi.
Bộ Công an cũng đã tiếp tục tăng cường công tác nắm tình hình trên không gian mạng.
Nhất là đối với các hội nhóm, các diễn đàn mạng xã hội có hoạt động phức tạp.
Có liên quan đến việc chia sẻ tài liệu học tập, đề thi thử, đề thi tốt nghiệp các năm.
Để kịp thời phát hiện xử lý các vấn đề, các tình hình liên quan ảnh hưởng đến kỳ thi.
Tăng cường điều tra, xử lý việc mua bán thiết bị công nghệ cao để gian lận thi cử.
Thì Bộ Công an đã chỉ đạo đến công an cấp địa phương, tức là đến cấp phường xã, cấp huyện, quận.
Để thực hiện các biện pháp bao gồm thứ nhất là biện pháp về rà soát.
Kiểm tra về cam kết của các người dân xung quanh.
Về hướng dẫn các thí sinh, người nhà thí sinh, rồi hướng dẫn các giám thị thầy cô giáo.
Trong tất cả các khâu về thi để mà thứ nhất là không có hành vi vi phạm pháp luật, vi phạm.
Kỷ luật và vi phạm cái quy chế thi.
Để đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi.
Ban chỉ đạo thi tốt nghiệp trung học phổ thông hai nghìn hai mươi.
Đã yêu cầu các điểm.
Thi phải lắp hệ thống camera ở các vị trí quan trọng.
Phải có tường rào, phòng thi cách xa nhà dân.
Đồng thời tăng cường thanh kiểm tra trước kỳ thi.
Và hiện nay thì qua báo cáo chung của các đoàn kiểm tra.
Thì có thể nói là thực hiện chỉ thị 06.
Các tỉnh thành phố đã đều ban hành các ban chỉ đạo thi.
Ban hành quyết định thành lập các ban chỉ đạo thi của các địa phương.
Và đã xây dựng kế hoạch để triển khai thực hiện.
Theo đúng những nội dung chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Và có thể nói là đến giờ phút này.
Thì tinh thần của các tỉnh thành phố đều đã sẵn sàng.
Trong kỳ thi thực sự là an toàn, nghiêm túc.
Và thực hiện theo đúng quy chế.
Bộ Công an khuyến cáo.
Việc sử dụng các thiết bị công nghệ cao.
Để gian lận trong thi cử là vi phạm quy chế thi.
Những trường hợp này khi bị phát hiện trong phòng thi.
Dù có sử dụng hay không đều bị xử lý nghiêm theo quy định.
Đây là điều mà các thí sinh cần chú ý.
Bởi chỉ một sai lầm nhỏ.
Có thể dẫn đến lãng phí công sức học tập trong 12 năm.